Với tổng trọng lượng là 18,4 kg.
Bước đầu Đỗ Văn Quý khai nhận số hàng trên là pháo hoa.
Được mua của một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch.
Khi đang vận chuyển về thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện công an huyện Phú Riềng đang tạm giữ người và tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vừa vận động tuyên truyền cho người dân, đặc biệt là đối tượng.
Là đồng bào dân tộc thiểu số về tác hại của các loại vũ khí và vật liệu nổ.
Để người dân có thể hiểu và giao nộp cho lực lượng công an.
Bên cạnh đó thì cũng nâng cao công tác đấu tranh xử lý đối tượng.
Đối với những đối tượng là buôn bán hay sử dụng tàng trữ trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ra các vụ án nghiêm trọng.
Và gây ra mất an toàn xã hội.
Và đây là những hoạt động mà lực lượng chức năng tại tỉnh Hà Giang.
Đã và đang thực hiện đạt được những kết quả quan trọng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tuổi trẻ vì tò mò nên Giàng Mí Say, thôn Tà Ca.
Đã chế tạo một khẩu súng cồn để bắn chim.
Khi được người có uy tín trong thôn và công an thị trấn Phó Bảng vận động tuyên truyền.
Về việc tàng trữ vũ khí vật liệu nổ trong nhà.
Không chỉ vi phạm pháp luật mà còn nguy hiểm đến sức khỏe.
Và tính mạng của bản thân cũng như gia đình.
Nên hôm nay, Say đã tự nguyện mang khẩu súng tự chế.
Giao nộp cho cơ quan công an.
Em có khẩu súng tự chế, em học trên mạng và.
Em dùng để săn bắt hải lượn ạ.
Khi được công an tuyên truyền thì em sẽ nhận thức được.
Sự nguy hiểm của súng và anh sẽ giao nộp cho công an.
Ngoài công tác tuyên truyền, thời gian này các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Hà Giang cũng tiếp tục điều tra cơ bản.
Ra soát, đánh giá tình hình hoạt động của từng loại tội phạm.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trên địa bàn.
Đồng thời chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để làm tốt công tác đấu tranh ngăn chặn.
Điển hình vào tháng 12 năm 2021, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Gồm Trương Văn Huấn, Thảo Thị Chúa và Hoàng Văn Binh.
Về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Thu giữ gần 100 thỏi thuốc nổ và trên 3.000 kít thuốc nổ.
Chúng tôi thấy rằng là cái vật liệu nổ mà trôi nổi trên thị trường.
Trong người dân.
Có thể gây đe dọa đến sức khỏe tính mạng của người dân.
Đồng thời cũng ảnh hưởng đến an ninh chính trị.
Tại địa bàn tỉnh Hà Giang.
Nói chung thì cơ quan điều tra thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh.
Đã tiến hành điều tra, làm rõ vụ án.
Để sớm đưa các đối tượng ra xét xử trước pháp luật.
Nhằm giáo dục răn đe các đối tượng.
Đang và có ý định.
Thực hiện cái hành vi phạm tội tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Năm 2021, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức 644 buổi tuyên truyền.
Với 34.580 người tham gia trong công tác vận động thu hồi vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Bên cạnh đó cũng đấu tranh bắt giữ 8 vụ.
Với 18 đối tượng vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Cùng 38 vụ với 80 đối tượng vi phạm về pháo.
Chúng tôi cũng tổ chức chủ động triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ để nắm chắc tình hình, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Các vấn đề liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vấn đề pháo nổ, kiến nghị khởi tố, điều tra khám phá nhanh các vụ án.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ và phát sinh điểm nóng mất kiểm soát về an ninh trật tự.
Xác định những kết quả trong công tác quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Sẽ góp phần giữ vững an ninh chính trị và đảm bảo trật tự an toàn trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Hà Giang tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tự giác giao nộp.
Đối với các trường hợp cố tình không giao nộp, lực lượng chức năng sẽ kiên quyết thu hồi.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cũng vừa bắt quả tang 19 đối tượng.
Đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc ấp Vĩnh Tường 1.
Xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 19 đối tượng, thu giữ 6 con gà đá, hai cặp cửa sắt.
xe mô tô, mười bốn điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan khác.
Khám xét trên người các đối tượng thu giữ số tiền gần 18 triệu đồng.
Qua làm việc ban đầu, tụ điểm đá gà ăn tiền trên là do Huỳnh Văn Mon, chú tại xã Tân Châu.
Đứng ra tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau để lấy tiền sâu.
Trước đó 2 ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tân Châu cũng đã triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền.
Tại khu vườn xoài thuộc xã Tân An, thị xã Tân Châu, thu giữ ba con gà đá, hai cặp cựa sắt, 8 xe mô tô và hơn 22 triệu đồng.
Thưa quý vị, thực hiện mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Vào các ngày lễ lớn, công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt gia quân quyết liệt, cao điểm tấn công.
Truy quét, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, nhân dân vui xuân đón Tết.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Hòa Bình.
Ngày 18 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án và ra lệnh bắt bị can để tạm giam phục vụ công tác điều tra đối với hai đối tượng Bùi Văn Anh, sinh năm 1988 và Bùi Văn Đạt, sinh năm 1987, đều trú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình về tội cướp tài sản. Đây là vụ án đầu tiên được khám phá sau khi mở đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm của.

Chúng tôi cũng tập trung là trong dịp Tết là xử lý các cái cửa hàng bán hàng liên quan đến an toàn thực phẩm để đảm bảo cái thực phẩm dịp Tết cho bà con nhân dân.
Và cũng phối hợp với cả các ban ngành đoàn thể với cả công an các đội phường tăng cường công tác tuần tra vũ trang để nhằm đảm bảo trong cái bà con đón Tết vui xuân được an toàn lành mạnh.
Sau 15 ngày ra quân, bước đầu phát hiện 7 vụ vận chuyển, mua bán, tàng trữ ma túy, bắt 13 đối tượng, một vụ trộm cắp tài sản, một vụ cướp tài sản.
Xác định thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm và các loại tệ nạn xã hội sẽ gia tăng.
Công an tp Hòa Bình đã triển khai lực lượng, thành lập các tổ công tác, tăng cường tuần tra, rà soát, phòng chống tội phạm.
Tăng cường công tác nắm tình hình để phát hiện các loại hàng hóa như hàng lậu, hàng nhái, hàng kém chất lượng để làm sao đảm bảo cái hàng hóa phục vụ cho cái dịp Tết.
Và cái kế hoạch của chúng tôi triển khai sẽ được thực hiện.
Vừa là công tác phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và đặc biệt là đảm bảo tuyệt đối an toàn trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 là thời điểm các đối tượng xấu lợi dụng sự chủ quan, mất cảnh giác của người dân và các lực lượng chức năng để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, gây rối trật tự công cộng và những diễn biến phức tạp khó lường khác.
Vì vậy, cùng với quyết tâm của lực lượng công an thì rất cần sự tham gia phòng chống, tố giác tội phạm của người dân để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn.